Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 8 tháng 10.
Cả nước không có thêm ca mắc covid mười chín mới. Hiện tổng số ca mắc covid mười chín vẫn là 1.099.
Người. Trong số 1.099 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.023 ca, số ca còn đang điều trị là 41 ca.
Số ca tử vong là 35 ca. Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi.
Sức khỏe là 14.250 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 276 người, cách ly tập trung.
Tại cơ sở khác là 11.549 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú là 2.425 người.